Nhân kỷ niệm 40 năm cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc, ngày 17 tháng 2 năm 19.
Ngày 17 tháng 2 năm 2019, chúng ta nhắc đến cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc không phải.
Là để khoét sâu thêm nỗi đau chiến tranh mất mát mà là để cho thế hệ trẻ hiểu rõ về lịch sử.
Cùng nhắc nhớ về những địa phương chịu ảnh hưởng nặng nề trong cuộc chiến đấu này.
Trong số đó, không thể không nhắc tới Hà Giang, địa phương chịu nhiều thiệt hại và di chứng từ.
Bom mìn sót lại sau chiến tranh. Tuy nhiên, nhờ sự chung tay góp sức của cộng đồng.
Cuộc sống của các nạn nhân bom mìn đã phần nào vơi đi những khó khăn vất vả.
Cách đây 20 năm, mìn còn sót lại sau chiến tranh đã cướp đi sinh mạng của chồng bà Nguyễn Thị Ánh.
Và làm hai người con trai bị thương. Cuộc sống trở nên khó khăn khi mất đi lao động chính trong nhà.
Giờ đây khi đã ở gần cái tuổi 80, bà Ánh vẫn phải sống cùng con và các cháu trong một gian nhà tranh.
Cuối năm 2017, Hội hỗ trợ khắc phục hậu quả bom mìn Việt Nam tặng gia đình một con bò giống làm sinh kế.
Sau hơn một năm chăm sóc, bò phát triển khỏe mạnh và sinh được một bê con.
Sự hỗ trợ phần nào giúp gia đình bà Ánh thoát nghèo. Con bò này ăn cháo, ăn ác lắm. Con bê con này sau này lớn về thì mình sẽ bà con ở gần, anh em họ hàng gần thì ai có nhu cầu thì mình lại cho nó nhân giống ra thôi. Lớn về chắc là cũng là hỗ trợ gia đình một phần nào đó là mình cải thiện đời sống của gia đình mình. Còn đây là anh Hầu Mí Chơ, người đã mất chân phải vì mìn trong một lần lên rẫy. Bao năm qua, anh đã phải sống chung với chiếc chân giả tự chế, cùng ánh mắt e sợ của mọi người.
Không chỉ được hỗ trợ bò giống, Hội hỗ trợ khắc phục hậu quả bom mìn còn vận động các nhà hảo tâm tặng chiếc chân giả cho anh. Chiếc chân được anh Hầu Mí Chơ hết sức giữ gìn và chỉ được dùng trong những dịp quan trọng. Có lúc trẻ con thì đi xa thì họ không nhìn thấy cái chân chân dạng như cái kia thì họ.